Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội sẽ bổ sung 200 chuyến tàu phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách.
Trong dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Theo đó, đợt nghỉ lễ 4 ngày từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 2024.
Ngoài các tàu chạy thường xuyên hàng ngày, đơn vị còn tổ chức chạy thêm 192 tàu khách trên các tuyến.
Đặc biệt là đến các điểm du lịch để phục vụ người dân đi lại.
Trong đó riêng tuyến các tỉnh phía Nam là hơn 100 chuyến tàu.
Cũng theo kế hoạch, từ ngày 27 tháng 4, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội sẽ tổ chức chạy thêm các tàu khách.
Cao điểm nhất là ngày 28 tháng 4 đối với chiều từ Hà Nội đi các ga.
Và ngày mùng 1 tháng 5 đối với các chiều từ các ga về Hà Nội.
Cụ thể, ngày 28 tháng 4 chạy 19 tuyến với 15 vé, trong đó riêng tuyến phía Nam 8.700 vé.
Tuyến Hà Nội Vinh chạy 6 tuyến tàu với 6.000 vé, Hà Nội Đồng Hới chạy 3 đoàn 1.500 vé.
Hà Nội, Đà Nẵng chạy hai chuyến 1.200 vé.
Hà Nội Lào Cai chạy 4 chuyến 1.300 vé. Hà Nội Hải Phòng chạy 4 chuyến 5.000 vé.
Ngày 1 tháng 5 chạy 19 chuyến với 13.900 vé, trong đó riêng tuyến phía Nam 7.200 vé.
Tuyến Vinh Hà Nội chạy 5 đoàn 5.000 vé. Đồng Hới Hà Nội chạy 2 chuyến 1.100 vé.
Đà Nẵng Hà Nội chạy hai chuyến 1.100 vé, Lào Cai Hà Nội chạy 4 chuyến một hai.
Hai trăm linh vé. Hải Phòng, Hà Nội chạy 6 chuyến, 5.500 vé ngồi.
Trước đó, công ty đã công bố kế hoạch giảm giá đến ngày 27 tháng 4.
Theo đó, trong giai đoạn này sẽ giảm giá vé đối với loại chỗ ngồi mềm điều hòa trên tàu NA1.
Na2 Hà Nội Vinh từ 10 đến 15%, giá vé ngồi mềm từ Hà Nội đi Vinh hoặc ngược lại chỉ còn từ 190.000 đến 200.000 đồng.